Tại tỉnh Nghệ An đã diễn ra hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư vào tỉnh Nghệ An Xuân Kỷ Hợi 2019.
Đây là lần thứ 11 hội nghị được tổ chức vào dịp đầu xuân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng dự có gần 800 đại biểu từ các cơ quan trung ương, các tỉnh bạn, các cơ quan đại sứ quán.
Các tổ chức quốc tế, hiệp hội doanh nghiệp và các nhà đầu tư.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh cần phải tăng gấp đôi kinh tế Nghệ An đến năm 2020.
Và cũng cần phải có một kỳ tích sông Lam tại tỉnh Nghệ An.
Thủ tướng đặt câu hỏi khát vọng của Nghệ An đến năm 2045 là gì?
Liệu Nghệ An có thể về đích sớm hơn cả nước không?
Nếu trừ Nghệ An ra thì kinh tế cả nước chỉ tăng trưởng khoảng 6,5% thay vì 7,5.
Do vậy, Thủ tướng nhấn mạnh Nghệ An phải vì cả nước và cả nước phải vì Nghệ An.
Nghệ An cũng là tỉnh có số dân nằm trong top 5 của cả nước.
Vì vậy, khát vọng của người dân Việt Nam sẽ khó đạt được nếu thu nhập của người dân Nghệ An vẫn thấp hơn so với cả nước.
Bởi nguồn nhân lực của Nghệ An vẫn chưa sẵn sàng cho công nghiệp hóa.
Thủ tướng cũng yêu cầu Nghệ An phải có chính sách thông thoáng cho nhà đầu tư.
Nghệ An cũng như cả nước đang phải nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách hành chính.
Cải thiện năng lực quản lý nhà nước ở địa phương, tạo những điều kiện tốt nhất cho nhà đầu tư.
Mà các ông chí thấy cũng số nhiều đầu tư cũng phản ánh về cái việc.
Cửa quyền khó khăn của các sở, các huyện, các xã đối với quá trình đầu tư.
Chứ không phải là hết đâu. Tôi nói rất chân thành cái này.
Và đối với nhà đầu tư, mỗi khi gặp khó khăn, quý vị hãy đừng nản lòng và nhớ lại vùng đất Nghĩa Đàn năm xưa.
Khó khăn thế nào mà bây giờ thay da đổi thịt. Phần thưởng đó chỉ dành tặng tất cả quý vị.
Thủ tướng lưu ý các dự án đầu tư không chỉ để phát triển cho doanh nghiệp mà còn cần phải lo cho cuộc sống, bảo đảm an sinh xã hội cho người dân nơi đây.
thủ tướng lưu ý các dự án đầu tư không chỉ để phát triển cho doanh nghiệp mà còn cần phải lo cho cuộc sống bảo đảm an sinh xã hội cho người dân nơi đây
Rồi nhớ về quê hương của chính mình, âm hưởng của những câu hát, của lời Bác dặn như đang phảng phất đâu đây.
Bác muốn nghe một câu hò xứ Nghệ bởi làng sen day dứt trong tim. Những con người chúng ta hiểu được cái day dứt của bác để không phải hổ thẹn với bác.
Ý thức được điều đó, chúng ta phải làm sao để làng sen và toàn tỉnh Nghệ.

Để làm được điều đó, Thủ tướng mong muốn Đảng bộ và nhân dân Nghệ An cần phấn đấu quyết liệt hơn nữa để thực hiện tốt nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Thủ tướng đề nghị Chính phủ và các bộ ngành phải phân bố nguồn lực sản xuất hợp lý khu vực Bắc Trung.
Cụ thể là cần thu hút những dự án mang tầm cỡ vào đây để giúp Nghệ An phát triển tốt và nhanh.
Hơn. Tại hội nghị, tỉnh Nghệ An đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, quyết định chấp thuận.
Chủ trương đầu tư cho 13 dự án và ký kết 18 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư vào tỉnh Nghệ An.
Với tổng số vốn đăng ký là 21.977 tỷ đồng. Tỉnh cam kết sẽ triển khai ngay sau hội nghị này.
Một chương trình hành động cụ thể, phân công trách nhiệm rõ cho từng đồng chí lãnh đạo tỉnh.
Lãnh đạo các sở ban ngành địa phương để thực hiện một cách đầy đủ.
Nghiêm túc các thỏa thuận hợp tác đầu tư đã được ký kết.